Ngày 15 tháng 3, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca có kết quả dương tính với COVID-19.
Và nâng tổng số ca bệnh tính đến lúc 21 h ngày 15 tháng 3 là 57 người.
Và theo Bộ Y tế thì các ca mắc mới đều mang quốc tịch nước ngoài tới Việt Nam du lịch.